Tỉnh Quảng Ngãi cho biết, các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc của bệnh viện đã điều trị bằng phương pháp thay huyết tương.
Liệu trình 6 lần cho một bệnh nhân bị liệt hoàn toàn và mất cảm giác toàn thân.
Được biết, bệnh nhân là anh TQQ, sống tại thành phố Quảng Ngãi, được đưa đến cấp cứu vào ngày 27 tháng 3.
Kết quả chọc dò tủy sống để khảo sát dịch não tủy và đo điện cơ cho thấy bệnh nhân bị mắc hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh.
Hội chứng này khiến hệ thống miễn dịch của cơ thể tấn công các dây thần kinh, dẫn tới liệt cơ tức thời.
Trong đó, nguy hiểm nhất là biến chứng liệt cơ hô hấp, khiến bệnh nhân có nguy cơ tử vong cao nếu không được điều trị sớm.
Theo bác sĩ Nguyễn Tấn Quang, khoa hồi sức tích cực chống độc, bệnh nhân Quy khởi phát triệu chứng tê yếu tứ chi vào đêm 26 tháng 3 đến sáng 27 tháng 3 đã liệt hoàn toàn, mất cảm giác toàn thân.
Cùng với đó, bệnh nhân nói chuyện khó khăn, nhai nuốt vướng. Đây là dấu hiệu của nguy cơ liệt hô hấp, một trong các biến chứng nguy hiểm nhất của hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh.
Biến chứng của bệnh nhân diễn ra nhanh và nguy hiểm. Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc lập tức điều trị cho bệnh nhân bằng phương pháp thay huyết tương để ngăn chặn bệnh diễn tiến và tăng nặng, dự phòng biến chứng nguy hiểm, diễn biến nhanh, đe dọa tính mạng người bệnh. Đồng thời, phục hồi lại chức năng vận động, cảm giác cho người bệnh.
Sau 6 lần thay huyết tương, sức khỏe của bệnh nhân dần ổn định. Đến ngày 9 tháng 4, bệnh nhân đã có thể vận động, nói chuyện bình thường, dự kiến có thể xuất viện trong 1 đến 2 ngày tới.
Bệnh viêm đa rễ dây thần kinh được chia thành hai dạng. Viêm đa rễ dây thần kinh cấp tính. Căn bệnh này được cảnh báo là nguy hiểm, có thể gây tử vong do suy hô hấp và ngừng tim, nguyên nhân bởi các dây thần kinh bị tổn thương chi phối.
Nguyên nhân gây bệnh là do nhiễm khuẩn khiến vi khuẩn tấn công rễ và dây thần kinh, làm tổn thương và mất khả năng bảo vệ của dây thần kinh.
Sau tình trạng nhiễm trùng vài tuần thì bệnh có thể khởi phát và xuất hiện các triệu chứng lâm sàng. Là căn bệnh cảnh báo nguy hiểm, gây tử vong cao, nhưng nếu có thể qua được giai đoạn nguy hiểm thì bệnh nhân có thể tự khỏi trong vòng một năm và gần như không tái phát.
Trong số bệnh nhân tự khỏi bệnh có thể gặp phải di chứng.
Viêm đa rễ dây thần kinh mạn tính. Tình trạng này ít gặp bởi bệnh thường ở cơ chế tự miễn. Ngoài ra, bệnh này còn có thể phân loại theo chức năng thần kinh hoặc thành phần của dây thần kinh bị tổn thương.
Đây là một bệnh lý phức tạp, khó khăn trong điều trị và thường phải điều trị kéo dài, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và đời sống của người bệnh.
Các bác sĩ khuyến cáo khi mắc hội chứng viêm đa rễ dây thần kinh, bệnh nhân thường có triệu chứng mất cảm giác các đầu ngón tay, ngón chân, sau đó lan ra cơ thể.
Cùng với đó, bệnh nhân gặp khó khăn với cử động của mắt, cử động trên khuôn mặt và khi nói, nhai, nuốt.
Một số trường hợp, các triệu chứng tiến triển nhanh với tình trạng liệt hoàn toàn tứ chi và cơ hô hấp chỉ trong vài giờ.
Vì vậy, khi có một trong các triệu chứng trên, người bệnh cần đến bệnh viện để thăm khám, điều trị kịp thời, tránh các biến chứng nguy hiểm.